Nhưng giữ cho hệ thống thông tin được an toàn trước các cuộc tấn công bất hợp pháp là một cuộc chiến dai dẳng và phức tạp.
Và câu chuyện về công tác bảo đảm an toàn hệ thống thông tin cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân.
Trước các cuộc tấn công của các hacker tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ là nội dung chính trong phần vấn đề và dư luận trong số phát sóng kỳ này.
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.

nhất là những bộ phận như hành chính hay là nhân sự để tuyển dụng
thực ra ở trong những cái file đó là nó đã cải tóm các cái virus để tấn công vào hệ thống

và đến một giai đoạn nào đó nó mới lấy dữ liệu của chúng ta đã gửi ra ngoài

Rất là nhiều, thiệt hại rất là lớn. Hiện nay thì các cái hacker thì họ xâm nhập qua rất nhiều cái kênh. Phương pháp dễ nhất mà họ hay dùng đó là gửi email cho các thành viên trong công ty, nhất là những bộ phận như hành chính hay là nhân sự để tuyển dụng. Thực ra ở trong những cái file đó là nó đã cài cắm các cái virus để tấn công vào hệ thống, và chỉ cần chúng ta nhấp chuột vào download cái file đó về, con virus nó đã đi theo và nó đã chui vào trong hệ thống của chúng ta, và nó có thể nằm ở đấy, nó không phát tán ngay, nó nằm ở đó và đến một giai đoạn nào đó nó mới lấy dữ liệu của chúng ta nó gửi ra ngoài, hoặc là nó cô lập hệ thống máy chúng ta để họ đòi tiền chuộc. Ngày xưa thì nó không có những cái tấn công vào các cái thiết bị IoT.
Ví dụ như camera, ví dụ như các thiết bị điều khiển xe, vân vân.
Thì ngày nay dần dần nó hình thành các cái loại tấn công đó.
Một hệ thống mình khi mà tham gia vô internet là đã bị tấn công rồi.
Và cái xu hướng của họ hiện giờ tập trung vô cái mảng là mã hóa dữ liệu để tống tiền. Để liên tục cập nhật những kiến thức.
Thủ đoạn của hacker cho các cán bộ chuyên trách về công nghệ thông tin ở các cơ quan, tổ chức và đơn vị doanh nghiệp, Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí.
Hàng năm thường tổ chức những đợt tập huấn và diễn tập bảo vệ hệ thống thông tin trên địa bàn thành phố.
Đợt tập huấn năm nay diễn ra trên 36 tình huống giả lập, mô phỏng những cuộc tấn công mới nhất của các.
Đây cũng là dịp cập nhật về công nghệ mới cho các cán bộ và là một nỗ lực hiệu quả của thành phố trong công tác bảo vệ an toàn hệ thống thông tin những năm gần đây. Đây là hoạt động thường xuyên của Sở Thông tin Truyền thông.
Để đảm bảo cái khả năng đáp ứng nhu cầu sự cố xảy ra khi mất an toàn thông tin.
Cái an toàn thông tin hiện tại đang là một nguy cơ rất lớn.
Vì thế cái lực lượng bảo vệ an ninh mạng phải thường xuyên thực tập trên môi trường giả lập.
Để có kỹ năng cần thiết khi có rủi ro thật xảy ra.
Thứ hai là nâng cao nghiệp vụ một cách thường xuyên.
Thứ ba nữa là dịp để anh em họ cập nhật công nghệ mới.
Tiến trình mà để cách ly cô lập cái tấn công vào trong mình.
Thì đầu tiên là phải xác định được cái nguồn đang bị trong hệ thống của mình.
Tấn công là ở vị trí nào.
Khi đó mình sẽ cách ly hoàn toàn với lại cái hệ thống mạng hiện tại của mình.
Và từ cái hệ thống dự phòng mình có sẵn.
Mình sẽ phục hồi lại cái hệ thống trước thời điểm mà bị tấn công.
Để cung cấp dịch vụ cho người dùng sớm nhất.
Và song song với đó là cái team phân tích trên những cái hệ thống mà đang bị xâm nhập.
Để tìm ra được cái nguyên nhân.
Từ đó mình sẽ mở rộng phạm vi điều tra để mà cô lập những hệ thống khác.
Tôi rất kỳ vọng là sau cái đợt diễn tập này.
Thì các anh em kỹ thuật có được những cái kiến thức.
Hoặc là cập nhật các kiến thức.
Để nhằm bảo vệ hệ thống, vận hành hệ thống trơn tru hơn.
Bảo vệ website an toàn hơn.
Vận hành hệ thống liên tục, không bị sự cố.
Từ những buổi tập huấn và diễn tập bảo vệ an toàn hệ thống thông tin do thành phố tổ chức.
Và qua sự kết nối với cán bộ chuyên trách ở cơ sở.
Nổi lên ba vấn đề khó khăn, thách thức cần giải pháp khắc phục.
Khó khăn đầu tiên là sự thiếu hụt nguồn nhân lực chuyên về an toàn hệ thống.
Tại các đơn vị tổ chức.
Thứ hai là các trang thiết bị bảo đảm cho công tác an toàn hệ thống.
Thường rất đắt và thay đổi liên tục.
Cuối cùng là chính nhận thức của những người có trách nhiệm.
Tại các đơn vị tổ chức về công tác an toàn hệ thống thông tin còn chưa cao.
Một số khó khăn mà gần như là doanh nghiệp nào cũng gặp phải hiện nay.
Thứ nhất đó là cái nguồn nhân lực hiện nay rất là thiếu hụt.
Rất là khó khăn, thừa thiếu nguồn nhân lực.
Và hiện nay các nhân lực đang còn phải kiêm nhiệm.
Cả những cái vị trí về hạ tầng ứng dụng và an toàn thông tin.
Chứ chưa có những cái nhân sự chuyên trách để đào tạo chuyên sâu về cái mảng này.
Cái thứ hai đó là nói đến an toàn thông tin như vậy.
Thì các doanh nghiệp hiện nay là họ rất là lo ngại trong cái chuyện đầu tư an toàn thông tin.
Cái trang thiết bị an toàn thông tin hiện nay thì khi đầu tư.
Thì nó yêu cầu ngân sách là không phải là nhỏ.
Trước những nguy cơ thách thức sự an toàn hệ thống thông tin của chúng ta.
Ở các đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, v.v.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra.
Trước hết, chúng ta đã có luật an ninh mạng làm cơ sở pháp lý.
Tiếp theo, chúng ta cần hoàn thiện các bộ tiêu chuẩn.
An toàn để các đơn vị tổ chức dựa vào đó mà đánh giá.
Đưa ra lộ trình phù hợp với mình.
Các đơn vị tổ chức chưa đủ năng lực tài chính.
Nên tiếp cận và sử dụng dịch vụ an toàn hệ thống của những đơn vị chuyên nghiệp.
Chúng ta phải nâng cao cái cảnh giác.
Chúng ta áp dụng tất cả những biện pháp kỹ thuật.
Có được kể cả phần cứng, kể cả phần mềm.
Kể cả rà soát thường xuyên.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng có những trung tâm như vậy.
Là các hệ thống nó chạy rà soát liên tục 24 trên 24.
Để dò tìm những cái.
Xâm nhập bất hợp pháp từ xa vào hệ thống.
Và sẽ đưa ra những cảnh báo cho các kỹ sư của chúng ta.
Về mặt chính sách thì thực ra chúng ta vừa mới có những cái luật về an ninh mạng.
Tuy nhiên, cái sự ra đời đó thì nó cũng tương đối là hơi chậm so với thực tế.
Tại vì bản thân những cái mối nguy về an toàn thông tin.
Nó đã tồn tại từ rất lâu.
Và nó chỉ bùng phát ở những năm gần đây.
Thì chúng ta cũng chỉ vừa có những cái luật về an ninh mạng như vậy.
Dù nó có một bước chút chậm trễ.
Nhưng mà đó là những cái.
Khởi đầu rất là tích cực.
Giúp cho là cả một cái cộng đồng doanh nghiệp ở Việt Nam.
Nhận diện được là an toàn thông tin là một cái vấn đề quốc gia.
Chúng tôi cũng thường xuyên tuyên truyền phổ biến.
Những kiến thức về an ninh bảo mật.
Cũng như những hội thảo chuyên ngành.
Bên cạnh đó thì trong các chương trình mà.
Giao lưu kết nối cộng đồng.
Mà HCA triển khai với các trường đại học.
Thì chúng tôi cũng đưa cái chương trình đó vào.
Chúng tôi giới thiệu truyền thông.
Về mức độ cần thiết.
Phải tăng cường cái lực lượng nhân.
Cho mảng an ninh.
Và hiện nay chúng ta cũng thấy một tín hiệu rất là vui.
Một số trường đại học của chúng ta đã có.
Cái khoa an ninh bảo mật cho hệ thống.
Và chúng ta đã.
Chắc tôi nghĩ là trong năm nay năm tới gì đó.
Chúng ta sẽ có những cái lứa đầu tiên.
Mảng chuyên ngành ra trường.
Và trong những năm tiếp theo chắc chắn là cái số lượng sinh viên mà.
Học những khoa an ninh bảo mật sẽ tăng cường nhiều hơn nữa.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Đúng như nhiều ý kiến của các chuyên gia.
Khi một đơn vị hay tổ chức, doanh nghiệp còn nhỏ.
Và quy mô chưa đủ năng lực, tài chính cho vấn đề.
Bảo đảm an toàn hệ thống thông tin.
Họ nên sử dụng dịch vụ của những đơn vị an toàn hệ thống chuyên nghiệp.
Đó là lời giải tối ưu cho bài toán cân bằng.
Giữa nhiệm vụ chuyên môn hoặc kinh doanh.
Với công tác bảo vệ an toàn hệ thống thông tin của chính mình.
Các đơn vị này có những trung tâm giám sát.
Chạy rà soát 24 trên 7.
Và liên tục đưa ra cảnh báo cho các khách hàng của họ.
Nếu mà tính trên những cái số lượng về cung cấp những dịch vụ an toàn thông tin chuyên nghiệp.
Hiện nay ở Việt Nam thì.
Số lượng thì nhiều nhưng mà những cái đơn vị mà.
Thực sự có uy tín và có kinh nghiệm thì cũng chỉ là đếm trên đầu ngón tay.
Và thực ra những cái đơn vị này chúng tôi đã thấy là những cái đơn vị này.
Hiện tại là họ đang có một cái sự đầu tư cho thị trường rất là lớn.
Là họ đầu tư rất là nhiều cái.
Về nguồn nhân lực, đầu tư rất là nhiều về những cái trang bị, những hệ thống giám sát.
Trong bức tranh các đơn vị cung cấp dịch vụ an toàn hệ thống thông tin mạng.
Hiện nay trên địa bàn thành phố cũng như cả nước.
Công ty dịch vụ tin học HBT là một địa chỉ đáng tin cậy.
Các công ty cung cấp dịch vụ bảo đảm an toàn hệ thống như HPT.
Đã đầu tư rất chuyên sâu cả về nhân lực cũng như trang thiết bị.
Họ hoạt động với sứ mệnh và tầm nhìn bảo đảm an toàn hệ thống thông tin.
cho cả khối doanh nghiệp, khối cơ quan chính phủ cũng như hợp tác, liên kết quốc tế.
Nhằm cập nhật, phân tích các thủ đoạn mới của các hacker.
HPT thì ra đời từ năm
Chính thức là từ năm 2000.
HPT đã bắt đầu triển khai cái định hướng về an toàn thông tin.
Vì chúng tôi nhận thấy rằng là rất là nhiều khách hàng của chúng tôi.
Bắt đầu phải gặp những cái khó khăn.
Từ cái chuyện là vận hành hệ thống thông tin và gặp những sự cố liên quan đến an toàn thông tin.
Thì chính vậy thì từ 2008 thì chúng tôi bắt đầu cung cấp những cái dịch vụ và công nghệ.
Giúp nâng cao cái an toàn thông tin.
Cũng như là đồng hành cùng với khách hàng của chúng tôi trong suốt hơn 10 năm qua.
Hiện tại chúng tôi đã có một cái trung tâm về an toàn thông tin.
Thì chúng tôi cung cấp liên quan đến công nghệ, giải pháp.
Cũng như là những dịch vụ giúp cho khách hàng an toàn.
Thì trải qua hơn 10 năm trong lĩnh vực an toàn thông tin thì.
Chúng tôi mong muốn là có thể trở thành một trong những công ty hàng đầu tại Việt Nam.
Cung cấp những cái dịch vụ không chỉ ở Việt Nam.
Trong thị trường sắp tới sẽ triển khai ra thị trường quốc tế.
Có ba cái xu hướng mà bùng nổ chính về an toàn thông tin mà các doanh nghiệp đang phải đối mặt.
Thì thứ nhất đó là cái sự bùng nổ của ransomware.
Một loại mã độc tống tiền và mã hóa dữ liệu của doanh nghiệp.
Đối với những cái tình huống này thì khi doanh nghiệp gặp phải thì.
Cái rủi ro lớn nhất của họ là họ sẽ bị mất mát dữ liệu và không phục hồi được.
Và cái nhóm thứ hai là chúng tôi bắt đầu nhận thấy là.
Có nhiều cái cuộc tấn công vào doanh nghiệp với mục đích rất là tinh vi và phức tạp.
Và trong những cuộc tấn công này, những cái vũ khí mà tội phạm mạng sử dụng á.
Cụ thể ở đây là mã độc thì là đều rất là tinh vi, phức tạp.
Và có những cơ chế ẩn nấp rất là khó mà mình nhận biết.
Và cái thứ ba là chúng tôi cũng bắt đầu thấy những cái tấn công vào những cái hạ tầng trọng yếu của quốc gia.
Để đồng hành và giúp cho những cái tổ chức doanh nghiệp bảo vệ và nâng cái an toàn thông tin của doanh nghiệp.
Trong những năm qua, chúng tôi đã triển khai một số công tác đem lại những hiệu quả cụ thể.
Trong năm 2019, công ty dịch vụ tin học HPT.
Sẽ hoàn thiện một trung tâm giám sát chạy rà soát 24/7.
Nhằm đưa ra cảnh báo trước các cuộc tấn công, bảo đảm cách ly hệ thống và khôi phục dữ liệu.
Bên cạnh đó, họ còn soạn những bộ dịch vụ để làm cơ sở cho những đơn vị tổ chức.
Hoàn thiện lộ trình đầu tư cho công tác đảm bảo an toàn hệ thống, phù hợp với khả năng kinh tế.
Sự xuất hiện và phát triển của những đơn vị chuyên nghiệp như HBT.
Là cơ sở để bức tranh an toàn hệ thống thông tin sẽ chuyển động theo hướng tích cực trong tương lai gần. Trong năm 2000.
Này hiện tại thì chúng tôi đã xây dựng một cái hệ thống giám sát tập trung.
Thì hệ thống giám sát này sẽ tiến hành giám sát cho những cái khách hàng của chúng tôi và.
Và thu thập thông tin từ nhiều cái nguồn để mình nhận diện những cái tấn công sớm vào cái hệ thống của chúng ta.
Bên cạnh hệ thống giám sát, đầu tư đội ngũ công nghệ như vậy.
Chúng tôi có xây dựng những cái bộ dịch vụ về an toàn thông tin.
Đây là những cái bộ dịch vụ giúp cho doanh nghiệp, tổ chức giải quyết được cái bài toán về nguồn nhân lực.
Và bài toán về đầu tư công nghệ.
Việt Nam luôn là những cái nước hàng đầu là bị lây nhiễm những cái mã độc đó.
Thì đó thực sự là trở thành một cái nhức nhối đối với vấn đề an toàn thông tin.
Và chúng tôi hy vọng rằng với cái năng lực của mình sẽ có thể giúp những tổ chức doanh nghiệp.
Đảm bảo hoạt động an ninh, những hoạt động kinh doanh của mình.
Dựa trên một cái nền tảng công nghệ thông tin an toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Phóng sự về bức tranh bảo đảm an toàn hệ thống thông tin của các đơn vị chuyên nghiệp như HPT.
Một lần nữa khiến chúng ta và nhiều đơn vị tổ chức bớt đi phần nào lo âu.
Trước các cuộc tấn công ngày càng dồn dập, tinh vi của các hacker.
Giải pháp sử dụng dịch vụ an toàn của các đơn vị chuyên nghiệp cũng sẽ giúp chúng ta tiết kiệm nhiều nguồn lực.
Và phóng sự này cũng khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay số phát sóng lần này.
Một lần nữa, chúng tôi xin được chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.